Có khả năng xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới trên vùng biển phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi vào Biển Đông. Ngày 3 tháng 4, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã có hai văn bản gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương ven biển, yêu cầu chủ động ứng phó với đợt mưa lớn tiếp theo tại miền Trung và khả năng Biển Đông sẽ xuất hiện bão áp thấp nhiệt đới.
Theo ban chỉ đạo, những ngày qua tại khu vực miền Trung đã xảy ra đợt mưa lũ bất thường, trái mùa.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 500 mm, có nơi lên đến 750 mm, kèm theo dông lốc.
Sóng lớn đã gây thiệt hại về người, nhà cửa, sản xuất nông nghiệp, thủy sản.
Ban chỉ đạo cho biết, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ đêm ngày 3 tháng 4 đến ngày 6 tháng 4, khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Phía đông Tây Nguyên tiếp tục có mưa to đến rất to.
Trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa có khả năng xuất hiện một đợt lũ với đỉnh lũ lên mức báo động 1.
Và trên báo động 1, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt trong vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị.
Do vậy, Ban chỉ đạo đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Tập trung khắc phục hậu quả thiên tai tại khu vực miền Trung theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời, tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ các diễn biến thiên tai, thông tin kịp thời cho các cấp chính quyền.
Và người dân chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.
Bên cạnh đó, các địa phương triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông.
Suối, khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Các tỉnh sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt.
Trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa, lũ, sẵn sàng tiêu ứng bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Và tiêu thoát nước khu vực thấp trũng, đô thị, khu dân cư tập trung và khu công nghiệp.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai cũng dẫn thông tin từ các cơ quan dự báo quốc tế.
Cho biết khoảng từ ngày bảy đến ngày 8 tháng 4 có khả năng xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới.
Trên vùng biển phía Nam Biển Đông và hai cơn bão ở phía đông Philippines có khả năng đi thẳng vào Biển Đông.
Ban chỉ đạo đánh giá đây là tình huống bất thường, có thể xuất hiện áp thấp nhiệt đới, bão sớm hơn so với quy luật hàng năm.
Nhằm chủ động ứng phó, giảm thiểu thiệt hại do áp thấp nhiệt đới, bão có thể xảy ra, tránh tâm lý chủ quan.
Ban chỉ đạo đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Chủ động theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo, cảnh báo của các cơ quan dự báo trong nước và quốc tế.
Về diễn biến của áp thấp nhiệt đới, bão có thể xuất hiện trong thời gian tới.
Thông báo cho thuyền trưởng, các chủ phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển để biết chủ động phòng tránh.
Và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản, duy trì thông tin liên lạc.
Nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời hỏi thăm, chia buồn sâu sắc nhất đến thân nhân các gia đình có người bị nạn.
Trong đợt mưa lớn trái mùa vừa qua ở miền Trung.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa qua ký ban hành công điện yêu cầu tập trung khắc phục hậu quả.
Mưa lũ bất thường tại khu vực miền Trung.
Những ngày qua, tại khu vực miền Trung đã xảy ra mưa lớn, tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 500 mm.
Có nơi lên tới 750 mm.
Đây là đợt mưa lũ bất thường ngay giữa mùa khô, kèm theo rông lốc, sóng lớn đã gây thiệt hại về người.
Nhà cửa, đặc biệt là thiệt hại và ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động sản xuất nông nghiệp, thủy sản.
Nhất là tại các tỉnh Bình Định và Phú Yên.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, tính đến ngày 2 tháng.
4, thiệt hại do mưa lớn trái mùa ở miền Trung đã khiến hai người chết và một người bị mất tích.
Đồng thời làm thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời hỏi thăm, chia buồn sâu sắc nhất đến các thân nhân gia đình có người bị nạn.
Chia sẻ với những khó khăn, mất mát của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các địa phương.
Trước tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai diễn biến phức tạp, khó lường.
Mưa lũ, ngập lụt, sạt lở đất có thể còn tiếp tục xảy ra.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa tập trung chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Đồng thời chủ động triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời.
Hiệu quả với diễn biến bất thường của thiên tai nhằm bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do thiên tai.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến thiên tai.
Và triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Các địa phương tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại, nhất là những hộ nghèo, khó khăn.
Gia đình có người bị nạn, đồng thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục nhanh hậu quả của mưa lũ.
Tổng hợp thiệt hại, báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ theo thẩm quyền.
Bộ Quốc phòng, Bộ Công an chỉ đạo các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn chủ động bố trí lực lượng.
Phương tiện hỗ trợ nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sơ tán, di rời nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu của địa phương.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tiếp tục chỉ đạo theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Dự báo thông tin kịp thời cho cơ quan chức năng và người dân biết để chủ động chỉ đạo, triển khai công tác ứng phó.
Các bộ ngành khác triển khai công tác ứng phó theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Kịp thời báo cáo, đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.